Thưa quý vị, để giúp người dân khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định đời sống.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ đã cử lực lượng.
Tại chỗ giúp người dân dọn dẹp, lợp lại mái nhà bị tốc, bơm tiêu đối với các khu vực bị ngập úng.
Lực lượng chức năng đã huy động dân quân, thanh niên hỗ trợ dọn dẹp nhà cửa.
Lợp mái để bà con sớm ổn định chỗ ở.
Các trường học bị hư hỏng được sửa chữa ngay để bảo đảm công tác giảng dạy.
Mưa to kèm rông lốc tại Phú Thọ đã làm một người bị thương, gần 900 ngôi nhà bị thiệt hại.
19 trường học bị hư hỏng, 12 trạm y tế, nhà văn hóa, cơ quan nhà nước bị tốc mái và nhiều công trình khác.
Tổng thiệt hại ước tính trên 34 tỷ đồng.
Liên tục trong những ngày qua, mưa rông kèm theo gió xoáy đã làm tốc mái hơn 2.000 ngôi nhà của người dân.
Tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Mới đây nhất tại huyện Bảo Lạc, trận mưa lớn ngày 21 tháng 4 đã làm ảnh hưởng đến các công trình giao thông.
Xây dựng trường học, nhà ở và hoa màu của nhân dân.
Mưa to gió lốc xảy ra trên địa bàn 15 xã thị trấn của huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Khiến cho trên 690 ngôi nhà bị tốc mái.
Thiệt hại hơn 27 hectare cây cối hoa màu tại các xã Xuân Trường, Thượng Hà, Bảo Toàn.
10 công trình trường điểm trường tại các xã Xuân Trường, Khánh Xuân, Đình Phùng, Bảo Toàn.
Bị thiệt hại về cơ sở vật chất, gây ảnh hưởng đến việc ăn ở của học sinh bán chú.
Một số cột điện, biển tuyên truyền bị gãy đổ, tổng thiệt hại khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Lạc đã huy động bộ đội, công an.
Biên phòng, đoàn thanh niên khẩn trương khắc phục hậu quả thiệt hại.
Di chuyển người, tài sản đến nơi an toàn.
Hiện thiên tai vẫn diễn biến bất thường, do đó chính quyền các địa phương cần theo dõi diễn biến xấu của thời tiết.
Tích cực tuyên truyền, nâng cao công tác phòng tránh thiên tai cho nhân dân.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương vừa qua, đã có khoảng 3 triệu lượt khách tham quan.
Dự các hoạt động văn hóa thể thao, thực hành tín ngưỡng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Ngoài những điểm du lịch và các hoạt động văn hóa truyền thống.
Việc các địa phương khai thác thêm những điểm đến, các hoạt động văn hóa mới mẻ.
Đã giúp cho du lịch đất tổ thêm những sắc màu đa dạng, hấp dẫn hơn.
Lễ hội năm nay được tổ chức theo đúng quy định, phần lễ bảo đảm trang nghiêm, thành kính.
Phần hội vui tươi, đoàn kết, an ninh trật tự được bảo đảm.
Góp phần tạo sự thành công tốt đẹp cho lễ hội.
Tỉnh Thanh Hóa phấn đấu đến năm 2030 sẽ hoàn thành ít nhất 13.780 căn hộ nhà ở xã hội cho người dân.
Với nỗ lực của các nhà đầu tư, đến nay toàn tỉnh đã hoàn thành hơn 1.800 căn hộ.
Việc cung không đủ cầu cho thấy phát triển nhà ở xã hội đang bám sát yêu cầu thực tế.
Dù mới đưa vào sử dụng.
246 căn hộ trong khu nhà ở cho công nhân này đã có chủ.
Trong năm nay, chủ đầu tư sẽ tiếp tục xây dựng và hoàn thành tòa nhà số 3 với 123 căn hộ nữa.
Thì đi làm cả ngày, rồi là ở đây thì là có bảo vệ, rồi là có các thứ, nói chung là rất là an toàn mà sạch sẽ, thoáng mát, bốn bề đều là đường to cả. Tại phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa, một khu nhà ở xã hội khác cũng đang hình thành.
Với tổng số căn hộ sẽ xây dựng là 423 căn.
Có 282 căn đã xây dựng xong.
Số căn còn lại cũng dự kiến được hoàn thành trong năm 2025.
Chủ đầu tư cũng đã hỗ trợ cho viên chức người lao động hồ sơ cũng đầy đủ.
Để cư dân thuận tiện đi làm việc với các ngân hàng chính sách để vay vốn.
Tập đoàn cũng đang cố gắng xây dựng hai dự án còn lại để người dân có được cái nhà ở sớm nhất.
Và sau đó thì chỉ mong các cấp chính quyền, các sở ban ngành.
Sẽ đưa ra các danh mục của các dự án.
Tiếp theo để cho tập đoàn có cơ hội tham gia.
Tỉnh Thanh Hóa có 5 danh mục dự án nhà ở xã hội đang lựa chọn chủ đầu tư.
Tuy nhiên, việc thực hiện đang gặp khó khăn do quỹ đất không nhiều.
Ngoài ra, để đạt được mục tiêu tới năm hai nghìn ba mươi.
Cả nước xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Vấn đề chấp thuận chủ trương đầu tư phải phù hợp với quy hoạch chung.
Quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết cũng là những giao cản cần sớm được tháo gỡ.
Vừa qua, Hội nghị Đoàn Thanh niên, Hội sinh viên các trường Đại học Quốc gia, Đại học vùng mở rộng lần thứ 10 năm 2024.
Đã diễn ra với chủ đề Đoàn thanh niên, Hội sinh viên tiên phong trong hoạt động nghiên cứu khoa học, chuyển đổi số.
Hội nghị đoàn thanh niên, hội sinh viên các trường đại học quốc gia, đại học vùng mở rộng lần thứ 10 năm 2024.
Có sự tham gia của hơn 200 đại biểu là cán bộ đoàn thanh niên, hội sinh viên chủ chốt của năm đại học quốc gia.
Đại học vùng và ba trường.
Đại học Cần Thơ, Tây Nguyên và Tây Bắc.
Hội nghị đã đề xuất nhiều phương hướng, mô hình, giải pháp cho công tác đoàn trên các lĩnh vực.
Như thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng hoạt động nghiên cứu khoa học.
Đổi mới sáng tạo trong đoàn viên thanh niên, sinh viên hiện nay.
Nâng cao năng lực số cho đoàn viên thanh niên sinh viên.
Giải pháp nâng cao chất lượng sinh hoạt các câu lạc bộ học thuật.
Những mô hình hay, hoạt động hiệu quả đối với các hoạt động nghiên cứu khoa học trong sinh viên.
Trong khuôn khổ chương trình, các đại biểu đã ký kết thông qua tuyên bố chung của hội nghị.
Và trao quyền đăng cai hội nghị tiếp theo cho trường Đại học Cần Thơ vào năm 2026. Cuối bản tin là thông tin thời tiết tại một số địa phương. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đón xem tin tức.